Dĩ bất biến, ứng vạn biến là câu nói nổi tiếng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tư tưởng dĩ bất biến, ứng vạn biến là một trong những chân lý quan trọng của kho tàng tư tưởng của người.
Với chân lý là cụ thể, cách mạng là sáng tạo trong suốt hai cuộc kháng chiến giữ nước và thời kỳ xây dựng đất nước sau này.
Trong giai đoạn xây dựng đất nước sau chiến tranh, vượt qua bao vây cấm vận và trì trệ của quan liêu bao cấp.
Đảng và dân tộc ta luôn giữ được bản lĩnh đối với những thách thức, khúc quanh của lịch sử để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chân lý dĩ bất biến ứng vạn biến chính là nền tảng để Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng Đảng ta.
Trèo lái con thuyền cách mạng vượt qua.
Muôn vàn khó khăn bão tố, bảo vệ được thanh quả và đưa cách mạng tiến lên giành thắng lợi mới.
Rồi dĩ bất biến ứng vạn biến chính là bài học mà Bác đã nêu ra từ giai đoạn 45 46.
Rất là linh hoạt. Thì Bác nói phải dĩ bất biến ứng vạn biến.
Nghĩa là sử dùng những cái không thay đổi để ứng xử những sự thay đổi.
Cái không thay đổi là mục tiêu chiến lược là lợi ích quốc gia dân tộc.
Cái đấy không thay đổi, nhưng ứng xử với mọi hoàn cảnh nó thay đổi.
Bước sang giai đoạn kháng.
Chiến chống đế quốc Mỹ, chân lý dĩ bất biến ứng vạn biến.
Vẫn là kim chỉ nam để toàn Đảng, toàn dân ta vận dụng.
Cụ thể hóa trong nghị quyết số 15 năm 1959 của Trung ương.
Tiến đến mục tiêu bất biến là xây dựng, củng cố miền Bắc, giải phóng miền Nam.
Các cái nghị quyết của Đảng ta về cách mạng Việt Nam nói chung.
Và về cái nghị quyết 15 của Trung ương về cách mạng miền Nam.
Hoàn toàn đúng, rất đúng.
Và cái sự đúng đắn đó đó thì nó được minh chứng.
Bằng cái thực tiễn xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc.
Và cái thực tiễn đấu tranh cách mạng ở miền Nam.
Những nghị quyết chỉ thị chiến lược khác của Đảng.
Với sự vận dụng nhuần nhuyễn tư tưởng dĩ bất biến ứng vạn biến.
cũng đạt được thành công tương tự.
Được chứng minh hùng hồn bằng những chiến công vang dội trên chiến trường.
Cũng như trên mặt trận chính trị, ngoại giao.
Để tiến đến mục tiêu thống nhất đất nước.
Giành độc lập dân tộc.
Trong suốt giai đoạn khắc phục hậu quả chiến tranh.
Tái thiết đất nước.
Và đặc biệt là từ Đại hội 6 của Đảng.
Với đường lối đổi mới.
Tư tưởng dĩ bất biến ứng vạn biến.
Vẫn được sử dụng làm nòng cốt để đề ra.
Và thực thi những chiến lược.
Giúp đất nước ta vượt qua bao vây cấm vận.
Hội nhập quốc tế.
Nâng cao đời sống của nhân dân.
Phát triển đất nước.
Về đối ngoại.
Ta đã chuyển hướng chính sách ngoại giao.
Chủ trương đẩy mạnh và mở rộng quan hệ.
Với tất cả các nước trên thế giới.
Không phân biệt chế độ chính trị xã hội khác nhau.
Thế giới thế kỷ 21.
Đa dạng và phức tạp.
Kinh tế trở thành nhân tố quyết định.
Sức mạnh tổng hợp của mỗi quốc gia.
Và vị thế của quốc gia đó trên thế giới.
Do đó, hợp tác là xu thế nổi trội.
Đảng ta chủ trương.
Chủ động và tích cực hội nhập kinh tế quốc tế.
Và khu vực.
Theo tinh thần phát huy tối đa nội lực.
Nâng cao hiệu quả của hợp tác quốc tế.
Bảo đảm độc lập, tự chủ.
Và định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và Việt Nam là bạn.
Là đối tác tin cậy của tất cả các nước.
Trong cộng đồng thế giới.
Tất cả những sự đổi mới sáng tạo này.
Đều dựa trên một chân lý.
Dĩ bất biến ứng vạn biến.
Đều có chung một mục tiêu bất biến.
Là lợi ích của quốc gia, của dân tộc.
Là trên hết, trước hết.
Là xây dựng một Việt Nam hùng cường, phát triển.
Đời sống nhân dân ổn định, ấm no.
và hạnh phúc.